Nam, khẩn trương chỉ đạo xây dựng các phương án bảo vệ an toàn hệ thống máy tính trong lĩnh vực phụ trách. Sáng ngày 12 tháng 6 tại thủ đô Viêng Chăn, Bộ Thông tin và Truyền thông Việt Nam đã phối hợp với Bộ Thông tin, Văn hóa và Du lịch Lào.
Khai mạc lớp kỹ năng biên tập và xử lý thông tin trên mạng dành cho các nhà báo Lào.
Đây là khóa học bồi dưỡng nâng cao nghiệp vụ báo chí lần thứ 16 được tổ chức nhằm cụ thể hóa thỏa thuận hợp tác giữa Bộ Thông tin và Truyền thông Việt Nam.
Và Bộ Thông tin Văn hóa và Du lịch Lào với mục tiêu nhằm truyền đạt kỹ năng cũng như chia sẻ kinh nghiệm làm báo của các nhà báo hai nước.
Tiếp nối thành công của các khóa học trước, khóa học này được xây dựng trên cơ sở yêu cầu thực tế của nền báo chí Lào hiện nay.
Với mục đích nhằm giúp các nhà báo Lào thực hiện tốt hơn kỹ năng biên tập và xử lý thông tin trên mạng.
Điều hết sức quan trọng trong bối cảnh thông tin mạng đang có sự phát triển vũ bão trong những năm gần đây.
Theo đánh giá của hãng cung cấp dịch vụ Akamai, tốc độ Internet trung bình của Việt Nam tăng 89% so với cùng kỳ năm ngoái.
Và được đánh giá là ở mức cao nhất trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Theo Akamai, Việt Nam hiện xếp thứ 58 trên thế giới về tốc độ Internet, tăng 15% so với quý trước.
Và ở mức tăng cao nhất trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Cụ thể, tốc độ kết nối internet trung bình của Việt Nam đạt 9,5 megabit với tốc độ đỉnh của quý 1 đạt 59 megabit.
Và tương đương với mức tăng 73% so với cùng kỳ năm ngoái, cũng là mức tăng cao nhất trong khu vực.
Australia đứng đầu khu vực này với tốc độ trung bình là 15.
Philippines là quốc gia có tốc độ kết nối trung bình thấp nhất trong khu vực với mức 5,5 megabit.
Theo khảo sát mua sắm trực tuyến mới nhất của Mastercard tại châu Á Thái Bình Dương.
Việt Nam nằm trong top 4 các quốc gia khu vực có tỷ lệ người tiêu dùng mua sắm qua điện thoại cao nhất toàn cầu.
Theo báo cáo này, cứ 10 người thì có đến 9 người tiêu dùng Việt Nam đã mua sắm qua mạng.
Đứng thứ tư trong khu vực, chỉ sau Hàn Quốc, Ấn Độ và Nhật Bản.
Mặc dù an toàn.
Là yếu tố sống còn khi mua sắm qua mạng.
Nhưng điều này vẫn không ngăn cản những người tiêu dùng mua sắm trực tuyến.
Tại Việt Nam, tuy chỉ có 34% người tiêu dùng Việt Nam cảm thấy an toàn khi mua sắm qua mạng.
Nhưng khi được hỏi, có đến 96,2% người tiêu dùng trả lời sẽ thực hiện thêm ít nhất một giao dịch mua sắm trực tuyến trong đầu năm 2019.
Xếp thứ hai trong khu vực, chỉ đứng sau Trung Quốc là 97.
Nằm trên những đỉnh núi treo leo, bản Khâu Nhung, huyện Quản Bạ là một trong những bản có địa hình hiểm trở.
Giao thông đi lại khó khăn nhất của tỉnh Hà Giang.
Với 100% đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống, việc người dân ở rải rác trên các sườn núi cao.
Ít giao tiếp với xã hội bên ngoài, hạn chế tiếng phổ thông.
Đây cũng chính là trở ngại lớn nhất trong việc tuyên truyền, đưa chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước và các cấp chính quyền xuống từng người dân.
Vậy chính quyền các cấp ở Hà Giang đã có những giải pháp gì trong việc truyền tải thông tin đến cho người dân?
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là thời điểm và hình thức tổ chức một cuộc họp định kỳ của bản Khâu Nhung.
Lựa chọn buổi tối, sử dụng ngôn ngữ địa phương, đó là giải pháp chính quyền tập hợp được đầy đủ người dân trong bản nhất để truyền tải thông tin.
Đồng thời, đây cũng là hình thức để lắng nghe những ý.
Kiến phản hồi từ phía nhân dân lên các cấp chính quyền.
Nhờ họp thôn, mọi người đều có thể biết được đúng đắn các chủ trương chính sách của nhà nước để vận dụng làm theo.
Cũng nhờ đi nghe tuyên truyền mà người dân biết cách làm ăn mới để xây dựng bản ấm no, yên bình.
Tôi về họp thôn được nghe chỉ thị, nghị quyết, được bàn bạc cách xóa đói giảm nghèo và làm giàu với chính quyền, chi bộ trong thôn.
Biết được việc tốt nên làm, việc chưa tốt thì không nên làm, nên gia đình tôi và người trong bản giờ đã đủ ăn và còn mong làm giàu nữa.
Cũng như nhiều người dân tộc thiểu số ở bản Khâu Nhung, tuy hạn chế về ngôn ngữ và trình độ văn hóa, nhưng với khát khao làm giàu cháy bỏng.
Sau nhiều lần dự các buổi họp thôn, được nghe chính quyền thôn bàn về cách làm giàu.
Anh Lý Tà Bâu ở bản Trúc Sơn đã mạnh dạn đến Ủy ban Nhân dân xã.
Để tìm hiểu mô hình sản xuất thoát đói giảm nghèo.
Được cán bộ xã nhiệt tình tư vấn, chỉ bảo, sau bỡ ngỡ, ngại ngần ban đầu.
Anh Bâu đã vui mừng khi biết đến những thông tin trực quan về những mô hình nuôi dê trên mạng internet.
Nhà tôi thì muốn phát triển nuôi kinh tế dê, nhưng mà thấy bạn bè xung quanh bảo là.
Ở bên xã có cái mô hình chăn nuôi ở bên trang máy tính ấy.
Vào đến xã thì thấy.
Hỏi cán bộ xã thì nó đưa vào mình nhập vào máy.
Thì xem thì cũng thấy rất là hiệu quả nên tôi cũng rất muốn xem xong.
Về để phát triển kinh tế đàn dê giống như trên máy tính.
Cái thư viện này được thành lập là từ cuối năm 2014.
Thì ở xã tôi là đa phần là toàn đồng bào dân tộc thiểu số.
Thì họ cũng không biết máy tính thì người dân đến đây chúng tôi thường là hướng dẫn các kỹ năng.
Và sử dụng máy và truy cập internet để họ về.
Áp dụng vào các mô hình như chăn nuôi, trồng trọt.
Và cũng đã có một số người dân đến đây cũng đã áp dụng vào thực tế.
Hà Giang là một trong những tỉnh nghèo nhất của cả nước.
Đồng thời cũng là địa phương có tới 22 dân tộc thiểu số với xấp xỉ 800.000 người.
Trong đó trên 90% là người dân tộc thiểu số định cư trên 2.000 thôn bản.
Với địa hình hiểm trở, tập quán định cư giải rác ở các triền núi cao.
Nên việc đưa thông tin về đến người dân như thế luôn là vấn đề trăn trở đối với các cán bộ tại địa phương.
Xã Quyết Tiến hiện nay là có 13 thôn bản.
Mỗi thôn là đông nhất là hơn 260 hộ, thôn ít nhất thì cũng trên 50 hộ.
Có 13 dân tộc, trình độ dân trí của bà con thì còn hạn chế.
Cán bộ đi tuyên truyền thì.
Cơ bản là cũng không đủ được 13 dân tộc.
Chủ yếu vẫn là phân công là anh cán bộ nào mà biết nhiều thứ tiếng dân tộc thì đi phụ trách ở những thôn có dân tộc nhiều.
Mà không biết tiếng dân tộc thì phụ trách ở những thôn ngoài gần trung tâm xã.
Thì cơ bản bà con là cũng biết nghe tiếng phổ thông.
Còn các phiên chợ thì có thể có nội dung cần phải tuyên truyền ở chợ.
Như là vệ sinh an toàn thực phẩm hay là về dân số kế hoạch hóa gia đình.
Chương trình 503 sạch của 9 giấy nội dung công việc nông thôn mới.
Trong những năm qua, công tác tuyên truyền trên địa bàn của xã Bản Bạ được quan tâm chú trọng.
Đặc biệt là đối với lại hình thức tuyên truyền trực tiếp và gián tiếp.
Thì đối hình thức trực tiếp thì chúng tôi phân công các ban ngành đoàn thể.
Phối hợp với lại Ban Mặt trận Tổ quốc xã tuyên truyền trực tiếp đến với lại các thôn.
Các hộ gia đình.
Còn đối với lại tuyên truyền gián tiếp.
Chúng tôi tuyên truyền trên phương tiện thông tin truyền thanh của xã đối với lại các thôn.
Cùng với các giải pháp tại cấp xã thì tại cấp huyện với trang thiết bị truyền thông hiện đại hơn.
Họ cũng đang có những giải pháp quản lý thông tin và tổ chức các loại hình truyền thông.
Phù hợp với tuyến của mình nhằm cung cấp thêm thông tin đến người dân một cách chính xác, kịp thời nhất.
Việc thông tin tuyên truyền.
Cũng như là.
Quản lý thông tin tuyên truyền và truyền thông thì được cấp ủy chính quyền địa phương hết sức coi trọng.
Qua cái thông tin tuyên truyền để giúp cho nhân dân phát huy được các cái sức mạnh.
Cũng như là nắm được các chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật nhà nước.
Để phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh trên địa bàn huyện.
Cụ thể thì trên địa bàn huyện thì có các hệ thống thông tin tuyên truyền.
Thứ nhất đó là về hệ thống đài phát thanh truyền hình của huyện.
Thì hàng ngày đều là phát tiếp âm tiếp sóng đài truyền hình của trung ương, của tỉnh.
Riêng đối với hệ thống các xã thì có hệ thống đài truyền thanh không dây.
Trên địa bàn huyện thì có thêm cái đội tuyên truyền văn hóa lưu động.
Đấy, cái đội văn hóa tuyên truyền lưu động này là mục đích để tuyên truyền tại các cái buổi chợ phiên.
Các cái thôn bản ở trên cái dọc cái biên giới.
Ngoài cái ngôn ngữ tiếng phổ thông.
Thì còn các cái ngôn ngữ như Dao, Tày, Mông.
Thứ ba nữa đó là cái đội chiếu bóng lưu động.
Thì thông qua đấy để chủ lồng ghép với lại các cái chiếu phim.
Thì lồng ghép trước cái buổi chiếu phim sẽ lồng ghép tuyên truyền.
Bên cạnh đó thì các hoạt động.
Ví dụ văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao.
Rồi thì các cái tuyên truyền cụm pano.
Rồi thì các cái tuyên truyền qua áp phích.
Rồi qua các cái buổi họp thôn, tổ dân phố.
Thì được cấp ủy chính quyền.
Đều là quan tâm và chỉ đạo sát sao.
Để cho mạng lưới tuyên truyền đến tận thôn bản có cái hiệu quả.
Hình thức truyền thông mang đặc thù vùng miền.
Sử dụng ngôn ngữ địa phương.
Dựa vào phong tục tập quán địa phương.
Để lựa chọn hình thức tiếp cận.
Làm thay đổi nhận thức cho đồng bào dân tộc thiểu số nghèo.
Ở các dẻo cao là vô cùng khó khăn.
Nhưng để những người làm công tác tuyên truyền có đủ thông tin.
Có được thông tin chính xác, kịp thời.
Đó là vai trò cũng là trách nhiệm.
Của các cơ quan quản lý ở từng cấp của Hà Giang. Việc triển khai thì là đối với người đứng đầu của các cấp ủy Đảng, người đứng đầu của các cơ quan đơn vị đã trực tiếp vào cuộc và có sự chỉ đạo quyết liệt, nên đây cũng là một cái vấn đề thuận lợi trong tác đưa thông tin về cơ sở. Bên cạnh thuận lợi đó thì cái khó.
Cái nhất là cái ngôn ngữ bất đồng và đối với người tuyên truyền, việc biên soạn tài liệu tuyên truyền thì có những cái nó còn chưa rõ, chưa sâu. Chính vì thế đến với để người dân tiếp cận.
Trong các chỉ thị nghị quyết.
Có lúc có nơi chưa thường xuyên, chưa rõ nét.
Cơ sở vật chất, trang thiết bị phục vụ.
Cho công tác thông tin tuyên truyền từ cơ sở.
Còn nhiều hạn chế, tỉnh Hà Giang đang tiếp tục.
Chỉ đạo trong địa bàn toàn tỉnh.
Tiếp tục là có những sự đầu tư hỗ trợ cho cơ sở.
Để làm sao nâng đưa cái đầu tư máy móc.
Để làm sao đưa cái hệ thống truyền tin thôn bản.
Một cách hiệu quả.
Và cũng đã đề nghị đối với Chính phủ, nhà nước.
Tiếp tục có sự quan tâm hỗ trợ đối với Hà Giang.
Trong tác đầu tư cơ sở vật chất.
Để đưa cái công tác truyền tin thôn bản.
Công tác thông tin về cơ sở ngày một hiệu quả hơn.
Để khắc phục những khó khăn.
Chính quyền các cấp, đặc biệt là các đơn vị truyền thông.
Trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Cũng đã tận dụng triệt để nguồn nhân lực.
Trang thiết bị sẵn có.
Đa dạng hóa hình thức truyền thông đặc thù.
Của địa phương với tận dụng.
Các hình thức truyền thông đa phương tiện.
Bên cạnh đó, một giải pháp cũng được Hà Giang coi trọng.
Đó là phối hợp với các lực lượng vũ trang.
Đóng trên địa bàn tỉnh.
Đặc biệt là bộ đội biên phòng.
Đóng quân ở các vùng dẻo cao biên giới.
Để truyền tải thông tin chính xác.
Nhanh nhạy, kịp thời đến cho người dân.
Cung cấp thông tin chính xác, nhanh nhạy, kịp thời.
Được tỉnh Hà Giang coi là giải pháp tiên quyết.
Giúp cho người dân xóa đói, giảm nghèo.
Giữ vững an ninh quốc phòng.
Để làm được điều đó cần sự vào cuộc đồng bộ.
Quyết liệt của các cấp, các ngành có liên quan.
Đồng thời người dân cũng cần chủ động.
Trong việc tiếp cận các thông tin hữu ích.
Cho cuộc sống cũng như là trong sản xuất.
chương trình truyền động truyền thông của chúng tôi
Tuần này xin được tạm dừng tại đây.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong chương trình tuần tới.